Tin vui cho những người xa quê ở châu Âu có thể về nhà đón Tết.
Cục Hàng không Việt Nam mới có kiến nghị mở rộng phạm vi, tần suất hoạt động của các chuyến bay quốc tế.
Thường lệ cho các đường bay quốc tế tới Pháp, Đức, Anh và Nga.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải được chủ động làm việc.
Với các quốc gia vùng lãnh thổ để quyết định.
Quốc gia vùng lãnh thổ chuyến bay đi đến, tần suất khai thác trên cơ sở nhu cầu thị trường.
Và phù hợp với hiệp định hàng không giữa Việt Nam và các quốc gia vùng lãnh thổ.
Nhà chức trách hàng không cho biết, trong khuôn khổ các chuyến thăm chính thức châu Âu gần đây.
Của Chủ tịch nước đến Thụy Sĩ và Nga, Thủ tướng Chính phủ đến Anh và Pháp.
Chủ tịch Quốc hội đến Áo, Bỉ và Phần Lan, tại các buổi làm việc với kiều bào ở xa Tổ quốc.
Lãnh đạo Đảng và Nhà nước đều tiếp nhận rất nhiều ý kiến của kiều bào.
Mong muốn sớm mở lại các đường bay chở hành khách thường lệ để về đón Tết Nguyên đáng Nhâm Dần.
Năm 2022 tại quê hương.
Theo đánh giá của Cục Hàng không Việt Nam, nhu cầu về Việt Nam từ khu vực châu Âu sẽ quan.
Các cửa ngõ là Pháp Paris, Đức Frankfurt, Anh London và Nga Moscow.
Trên thực tế, hành khách từ khu vực này hiện đến Việt Nam vẫn phải bay qua các cửa ngõ.
Đang có các chuyến bay thẳng trực tiếp.
Do vậy, việc mở rộng các điểm đến tần suất nêu trên là cần thiết.
Phù hợp với nhu cầu đi lại của hành khách.
Tạo điều kiện để hỗ trợ tất cả các hãng hàng không Việt Nam có cơ hội tham gia.
Khai thác thị trường thường lệ quốc tế, khắc phục khó khăn để đứng vững và phát triển.
Do đó, việc nối lại các đường bay thẳng từ khu vực này đến Việt Nam là cần thiết.
Được biết, ngày 11 tháng 1 năm 2022, Hàng không Việt Nam đã có văn bản gửi nhà chức trách.
Hàng không Australia thông báo các hãng hàng không hai nước có thể tổ chức lại.
Các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách giữa Việt Nam và Australia.
Theo đó, tần suất ban đầu là 10 chuyến một tuần một chiều.
Cho toàn bộ các hãng hàng không mỗi bên.
Theo kiến nghị của Cục Hàng không Việt Nam với Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép tiến hành thông báo với nhà chức trách hàng không của các quốc gia.
Như Pháp, Đức, Anh và Nga, việc các hãng hàng không có thể tổ chức lại.
Các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách giữa Việt Nam và Pháp, Đức, Anh, Nga.
với 10 chuyến một tuần một chiều cho toàn bộ hãng hàng không mỗi bên đối với từng thị trường.